Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai xác nhận dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể có 4 điểm dịch tả lợn châu Phi của các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ ở hai huyện Nhơn Trạch và Trảng Bom.
Ngay khi phát hiện dịch, các ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đã tập trung dập dịch tại chỗ.
Từ ngày 24 tháng 4 đến nay không phát sinh thêm ổ dịch tả lợn châu Phi mới.
Hiện tỉnh Đồng Nai đã thành lập 23 trạm kiểm dịch nhằm ngăn chặn kiểm soát dịch bệnh.
Trước đó đầu tháng 5, Ủy ban nhân dân huyện Nhơn Trạch và Trảng Bom lần lượt ban hành quyết định công bố dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn 4 xã.
Bao gồm Bình Minh, xã Đồi 61 thuộc huyện Trảng Bom, Phước Thiền, Phú Hội thuộc huyện Nhơn Trạch.
Đồng Nai hiện có tổng đàn lợn khoảng 2,5 triệu con, lớn nhất nước.
Trung bình mỗi ngày cung cấp từ 6.000 đến 8.000 con, cao điểm là 10.000 con cho thị trường thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh ở phía Nam.